Với phương châm cắt ngọn, tỉa cành, cưa thân, đào gốc và tróc rễ là quyết tâm mà không để tội phạm hoạt động lộng hành.
Thời gian qua, Công an tỉnh Đồng Nai đã tập trung lực lượng điều tra xử lý các băng nhóm côn đồ trên địa bàn.
Góp phần bảo đảm an ninh chính trị và trực tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là nhóm đối tượng gồm Đặng Quốc Quang sinh năm 1999, Phạm Trường Hải sinh năm 2001, Nguyễn Phú Quý sinh năm 1900.
Trương Tiến Nghĩa sinh năm 2002 và Lê Hoàng Duy sinh năm 2001, cả năm trú tỉnh Đồng Nai, mới bị công an huyện Nhân Trạch triệt phá.
Với phương thức thủ đoạn hoạt động tinh vi có tổ chức, chỉ trong một thời gian ngắn.
Các đối tượng đã gây ra một vụ giấy danh công an cướp tài sản, 9 vụ cướp giật tài sản và 10 vụ trộm cắp tài sản.
Ước tính tổng thiệt hại lên đến trên 336 triệu đồng. Trong cái thời gian gần đây thì là tội phạm hoạt động với tính chất là rất là liều lĩnh, bởi vì các đối tượng ở đây là những người thập phương ở nơi trên địa bàn của đất nước về đây để sinh sống và làm việc, cho nên là cái việc mà các đối tượng hoạt động thường.
Có sự cấu kết như là các đối tượng cùng đồng hương hoặc là làm chung những công việc làm trên địa bàn như cơ khí rồi công nhân từ các nơi khác có thể là quen biết.
Từ đó khi mà để mà làm đấu tranh những băng nhóm này rất khó khăn trong quá trình truy xét về cái nhân thân của các đối tượng.
Trong 9 tháng đầu năm 2021, toàn tỉnh Đồng Nai phát hiện triệt phá 52 băng nhóm, bắt 420 đối tượng phạm tội về hình sự.
So với cùng kỳ năm 2020, phát hiện ít hơn 80 vụ với 400 đối tượng.
Triệt phá năm băng nhóm với 29 đối tượng vi phạm về ma túy.
Một băng nhóm với 26 đối tượng vi phạm về kinh tế.
Đặc biệt về tội phạm liên quan hoạt động tính dụng đen, toàn tỉnh đã phát hiện xử lý 5 vụ với 10 đối tượng.
Khởi tố 3 vụ với 10 bị can về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Chỉ tính riêng huyện Nhân Trạch từ đầu năm đến nay, Công an huyện Nhân Trạch tỉnh Đồng Nai đã đấu tranh triệt phá 8 băng nhóm với 82 đối tượng tội phạm.
Với đầy đủ các loại hành vi vi phạm pháp luật khác nhau như cố ý gây thương tích, trộm cắp tài sản, cướp, cướp giật tài sản, đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Chúng tôi đã đảm bảo đấu tranh triệt để đối với các loại tội phạm, đặc biệt là các loại tội phạm hoạt động của băng nhóm tổ chức.
Chúng tôi đã triệt phá được nhiều băng nhóm hoạt động có tổ chức như là bảo kê, cho vay lãi nặng rồi.
Tín dụng đen, đặc biệt là đấu tranh với các loại tội phạm về ma túy, tham nhũng. Dự báo tình hình tội phạm băng ổ nhóm.
chúng tôi đã triệt phá được nhiều băng nhóm hoạt động có tổ chức như bảo kê cho vai lãi nặng

chúng tôi đã triệt phá được nhiều băng nhóm hoạt động có tổ chức như bảo kê cho vai lãi nặng
tín dụng đẹp đặc biệt là các loại tội phạm về ma túy tham nhũng